Thưa quý vị và các bạn, Australia vẫn luôn được nhìn nhận là thị trường xuất khẩu tiềm năng của Việt Nam.
Nhất là từ khi một loạt hiệp định thương mại song phương và đa phương được thực thi.
Kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Australia đã bùng nổ khi tăng gấp đôi trong thập niên vừa qua.
Đáng chú ý là các mặt hàng nông sản sản xuất xuất khẩu thế mạnh của nước ta với kim ngạch tăng trưởng xuất khẩu.
Vào thị trường này lên đến 3 con số ngay từ đầu năm 2024 và hứa hẹn sẽ bùng nổ trong thời gian tới.
Thời gian qua, việc nâng cấp quan hệ Việt Nam Australia lên thành đối tác chiến lược toàn diện là tiền đề quan trọng.
Nhằm đưa hợp tác trên các lĩnh vực giữa hai quốc gia đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất hơn.
Hiện vùng lãnh thổ Bắc Úc là bang có diện tích đứng thứ ba và là cửa ngõ giao thương gần nhất của Liên bang Úc.
Với khu vực châu Á Thái Bình Dương và ASEAN, nơi có rất nhiều tiềm năng phát triển thế mạnh.
Cũng như sự tương đồng và tính bổ trợ rất tốt với Việt Nam.
Đầu tư giữa Việt Nam sang Australia.
Trong đó thì có đầu tư sang Sydney, sang Melbourne, sang các địa phương khác và sang cả cái Bắc Úc.
Là nơi mà chúng tôi cho là có thể là một bước đột phá rất tốt để chúng ta có thể mở ra một chương mới.
Khi mà hợp tác với các quốc gia khác tìm một cái ngách.
Để mà có thể là làm đột phá chiến lược trong quan hệ giữa hai nước.
Theo các chuyên gia, tiềm năng hợp tác đầu tư giữa Việt Nam và Bắc Úc là rất lớn.
Nhất là trong các lĩnh vực như giáo dục và đào tạo nghề.
Nhằm xuất khẩu lao động Việt Nam có tay nghề cao sang Bắc Úc, nông nghiệp, nhất là chăn nuôi và chế biến thịt.
Logistics, vật liệu xây dựng và hàng tiêu dùng, phát triển các dự án năng lượng mặt trời.
Bắc Úc là một cái vùng mà.
Trong những thập niên tới là phát triển rất mạnh.
Vì nó nằm trong một cái thế chiến lược là trung tâm của Đông Nam Á với Sydney, Melbourne.
Hiện hợp tác giao thương kinh doanh và đầu tư với vùng Bắc Úc còn khá nhạt nhòa, chưa tương ứng tiềm năng.
Thời gian tới, hai nước sẽ đẩy mạnh hoàn thiện chiến lược hợp tác đầu tư Việt Nam Bắc Úc.
Đề ra phương pháp tiếp cận với mô hình thí điểm hợp tác đầu tư theo chuỗi cung ứng.
Có nhiều đối tác là các doanh nghiệp xuất khẩu thế mạnh của Việt Nam tham gia vào những mắt xích của thị trường Bắc Úc.
Tạo thành một chuỗi cung ứng khép kín.